Theo con số cập nhật của giới chức Ấn Độ, đến sáng ngày hôm nay có ít nhất 40 người tử vong trong trận lũ quét xảy ra giữa tuần này ở bang miền núi Sikkim.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tìm kiếm hàng chục người còn mất tích.
Quân đội Ấn Độ đang lên kế hoạch sử dụng trực thăng sơ tán khoảng 1.500 du khách mắc kẹt khi tình hình thời tiết tại khu vực thiên tai được cải thiện.
Hôm 4 tháng 10, mưa lớn tại khu vực hồ Lốc Nắc ở bang miền núi Sikkim đã khiến mực nước ở đập Trung Thang ở khu vực thượng nguồn dâng cao, buộc cơ quan quản lý phải xả nước xuống hạ nguồn, gây lũ lụt và lũ quét ở khu vực hạ nguồn sông Testa, gần biên giới của Ấn Độ với Nepal và Trung Quốc.
Nước lũ ảnh hưởng đến cuộc sống của 22.000 người, cuốn trôi 11 cây cầu, khiến ít nhất 26 người bị thương, hơn 100 người mất tích. Đây là đợt thiên tai mới nhất gây thiệt hại về người và tài sản tại vùng núi Nam.